Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, người lao động hưởng trợ cấp thất nghiệp và được chi trả hỗ trợ học nghề do thất nghiệp trong quý 1 đều tăng 9 đến 10% do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, số người được chi trả chế độ trợ cấp thất nghiệp ước thực hiện là gần 380.000 người, tăng khoảng 9,11% so với cùng kỳ năm 2019.
Tổng số tiền được chi trả bảo hiểm thất nghiệp trong quý 1 ước thực hiện là hơn 2.100 tỷ đồng.
Ngoài chi trả trợ cấp thất nghiệp, số người được chi trả hỗ trợ học nghề do thất nghiệp ước thực hiện là hơn 8.100 người, tăng khoảng 10,1% so với cùng kỳ năm 2019, với số tiền chi trả ước thực hiện là 18 tỷ đồng.